Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 10 đã tan dần.
Trong sáng nay, các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Phú Yên tiếp tục có mưa.
Đến trưa và chiều thì mưa giảm dần.
Nhiệt độ ở các khu vực này trong ngày hôm nay sẽ giao động trong khoảng từ 26 cho đến 28 độ.
Ở các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ cao hơn, dao động trong khoảng từ 28 cho đến 31 độ.
Ở Tây Nguyên thì vẫn có mưa duy trì trong cả ngày hôm nay.
Thậm chí ở các tỉnh phía Bắc như Con Tum và Gia Lai còn có mưa to, có nơi mưa rất to.
Do có mưa cả ngày nên nhiệt độ ở đây chỉ khoảng từ 24 cho đến 26 độ.
Các tỉnh còn lại như Đắk Lắk, Đắk Nông và Lâm Đồng nhiệt độ nhỉnh hơn từ 27 cho đến 29 độ.
Dù không chịu tác động trực tiếp của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới.
Tuy nhiên trong ngày hôm nay, các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Lại chịu tác động của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
Nên ở đây cũng có mưa vừa và mưa to.
Nhiệt độ không cao, hầu hết đều dưới 25 độ.
Trở ra với Bắc Bộ, dự báo trong ngày hôm nay, không khí lạnh tiếp tục tăng cường hơn xuống nước ta.
Nằm sâu trong khối không khí khô và lạnh nên thời tiết chủ đạo vẫn là ít mưa và ngày nắng.
Nhiệt độ ban ngày giao động trong khoảng từ 25 cho đến 27 độ.
Đáng lưu ý là vào ban đêm, nền nhiệt ở Bắc Bộ giảm thấp.
Hầu hết đều dưới 18 độ ở khu vực vùng núi phía Bắc.
Trong khi đó ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Nhiệt độ là từ 18 cho đến 20 độ, trời rét về đêm và sáng.
Trên biển, bão số 10 suy yếu và tan đi.
Thời tiết và tình trạng biển trở lại trạng thái ổn định hơn trên khu vực Biển Đông.
Trong đó có huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Riêng phía đông bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh liên tục tăng cường nên có gió mạnh trên cấp sáu.
Giật cấp 7, cấp 8 nên sóng cao và biển động.
Các tàu thuyền hoạt động cần lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.